Cô gái này khắp người bầm dập, thâm tím các vết thương của những lần tra tấn kinh hoàng bằng trích điện, dao, gậy.
Nạn nhân bị tra tấn đánh đập nhiều lần từ khi ở tỉnh Bình Dương đến lúc về Quảng Ngãi. Đánh em ở dưới đó kêu lột đồ em đã đánh, lột đồ em đã chích điện. Xong lột đồ em đã chích điện xong rồi mấy đứa kêu mấy đứa ngồi nhìn. Cậu cái thanh sắt kia bỏ lên, bỏ cái móc kia lên đây. Xong cầm điện, em cầm vô cái còng móc á, là cầm dây điện, anh cầm là đụng vô cái thanh sắt điện giật á, là bắn ra tới người này. Khung sắt này là nơi các đối tượng đặt nạn nhân rồi dùng bộ bình kích điện để tra tấn. Kẹp cái này vô cái này, người cầm bấm, người cầm dây điện chích cái câu phần chích cái móc á. Đến khi nào nạn nhân kiệt sức thì Phạm Ngọc Tiên và Phạm Công Đạt mới dừng lại. Em cầm công tắc Đạt cái chích điện, sau đó đưa lên phòng, đưa lên lầu 2, đưa lên lầu 2, đưa lên sàn nhảy bằng kim loại sắt đó, thì em mới chích vào đó, thì con Thu nó cứ nhảy xuống, thì thằng Đạt nó mới đánh, nó kêu đi lên. Thì tụi em làm như vậy hai lần, sau đó em cứ nhìn nó, em nói chừa nghe mày. Mỗi khi tra tấn đánh đập, Phạm Ngọc Tiên bắt các nữ nhân viên khác tập trung lại chứng kiến cảnh tra tấn nhằm đe dọa, bắt buộc các nhân viên phải nghe lời. Mục đích của anh Tiên là để cho mấy đứa này nó sợ. Sao sợ cái mục đích sao? Thì quýnh, anh quýnh mấy đứa này, quýnh anh, giống như là giết gà dọa khỉ.
Việc tra tấn đánh đập trong động quỷ đã làm cho nhiều thiếu nữ bị suy sụp cả về thể xác và tinh thần. Không ít nạn nhân nghĩ đến đường cùng là cái chết.
Trước đây, đường dây hoạt động của Phạm Ngọc Tiên ở tỉnh Bình Dương. Thời gian gần đây, Phạm Ngọc Tiên khống chế đưa 6 thiếu nữ từ tỉnh Bình Dương về tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục hoạt động.
Ngoài việc sử dụng số nữ nhân viên cũ, Phạm Ngọc Tiên cùng với đồng bọn tăng cường liên kết dụ dỗ, lừa các em gái khác ở vùng cao Quảng Ngãi vào quán ép làm tiếp viên.
Vâng, hiện công an huyện Tư Nghĩa của tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Văn Tiên, đồng thời đưa các nữ tiếp viên đi kiểm tra giám định sức khỏe, thương tích để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và thông qua đây thì cũng là một bài học cho các nạn nhân nhẹ dạ cả tin vào những đối tượng xin việc làm, đặc biệt là tại các quán karaoke. Xin được chuyển sang một thông
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa điều tra làm rõ đối tượng tổ chức cho 9 công dân mang quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Đây là một trong những mắt xích quan trọng đưa số.
Công dân Trung Quốc này vào Việt Nam và tiếp tục đi qua một nước khác trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Bước đầu làm rõ xác định 9 công dân mang quốc tịch Trung Quốc này đã thông qua một số đối tượng để nhập cảnh trái phép bằng đường bộ vào biên giới phía Bắc, sau đó di chuyển về Hà Nội.
Số công dân này được Nguyễn Thành Lâm, trú tại xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội tổ chức di chuyển từ Hà Nội vào Quảng Trị để đưa sang Lào.
Theo đối tượng Nguyễn Thành Lâm khai nhận là biết rõ số người Trung Quốc này nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Quá trình đi từ Hà Nội vào Quảng Bình thì Lâm cũng đã nhận được số tiền 25 triệu đồng do một đối tượng khác thuê.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh cũng đã thu thập được những tài liệu chứng cứ có liên quan về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Ngay sau khi làm rõ hành vi phạm tội vào ngày 13 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thành Lâm về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì có thể thấy một hiện tượng đó là nhiều người tham gia các sàn giao dịch tiền ảo dưới hình thức đa cấp.
Đặc biệt là công khai trên mạng xã hội với những lời mời gọi rất hấp dẫn.
Đầu tư ít sinh lời cao, ngày nào cũng đều đều tiền về, giúp nhau tương tác tiền vào như mưa.
Nhưng nhiều người thì không biết là đã đang sập bẫy của những kẻ lừa đảo chuyên nghiệp.
Núp bóng công nghệ.
Tại Thanh Hóa thì qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện một số đối tượng.
Lập sàn giao dịch tài chính đa cấp và tiền ảo biến tướng trên mạng để chiếm đoạt tài sản.
Phóng sự sau là bài học cảnh tỉnh cho những ai còn có ý định tham gia vào loại hình đầu tư này.
Trên cả nước có hàng chục nghìn nạn nhân như người đàn ông này.
Chỉ vì tin vào những lời mời gọi hấp dẫn như lãi suất lên tới 10 đến 15% một ngày.
Ngồi không tiền cũng về, kiếm hàng trăm triệu mỗi tháng là bánh vẽ mà các đối tượng mang ra.
Để nhờ các con mồi đầu tư vào cái gọi là kinh doanh hệ thống, sàn thương mại điện tử.
Nhiều người như người đàn ông này đã ném tiền thật vào tiền ảo để rồi mất trắng.
Cuối tháng 6 thì tôi thấy không giao dịch được nữa.
Không hiểu lý do tại sao.
Có hỏi chuyên gia và cấp trên của tôi thì họ nói là đang bảo trì hệ thống.
Được đến đầu tháng 8 thì toàn bộ hệ thống của F5 không thấy hoạt động nữa.
Chúng tôi truy cập vào website f5trainer.com không thể thực hiện được.
Thì toàn bộ số vốn đầu tư của tôi không rút được.
Lúc đấy trong tài khoản của tôi còn khoảng hơn 10.000 USDT, khoảng hơn 200 triệu.
Thì cũng không mất luôn.
Thủ đoạn chung là các đối tượng dựng lên sàn đầu tư tài chính ảo.
Không có giấy phép đăng ký và để che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng đã thuê máy chủ dữ liệu đặt tại nước ngoài.
Hiện nay, trên thị trường có hàng trăm sàn giao dịch ngoại hối được lập ra để kinh doanh tiền điện tử, huy động vốn theo phương thức đa cấp.
Khi lực lượng chức năng đấu tranh làm rõ hành vi lừa đảo của sàn giao dịch này thì ngay lập tức các sàn khác lại mọc ra.
Và đây là lời khai của người sáng lập ra cái gọi là sàn thương mại điện tử.
Khi thành lập sàn thì chúng tôi có tạo ra những tài khoản chim mồi.
Sau đó là trả tiền volume giao dịch cho người chơi để người chơi mời khách.
Khi mà giới thiệu được càng nhiều thì cái tiền chiết khấu hoa hồng thì được càng nhiều.
Trong quá trình hoạt động thì có thể can thiệp vào lệnh thắng thua của người chơi.
Tức là người chơi giao dịch thì mình có thể can thiệp được cái việc thắng hay thua của người chơi.
Các đối tượng là dựng lên cái sàn đầu tư tài chính ảo.
Tức là bản chất là nó không có giấy phép đăng ký đối với cơ quan chức năng.
Và nó có những cái chức năng.
Điều chỉnh cái quá trình trading của nhà đầu tư.
Rồi dùng các thủ đoạn như là tắt tài khoản.
Rồi đánh sập sàn.
Rồi cản trở cái hoạt động rút tiền nhằm chiếm đoạt tài sản.
Một số các cái nạn nhân hiện tại thì bây giờ cũng có cái số tiền mất từ 200 cho đến 1 tỷ đồng.
Thậm chí có những người nhiều hơn.
Có những nạn nhân lên đến vài chục tỷ.
Thời gian qua, lực lượng công an đã triển khai công tác.
Phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn đối với hoạt động tội phạm có liên quan đến tiền ảo.
Từ đó đã xác minh điều tra hàng chục chuyên án, khởi tố và bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp sử dụng tiền ảo để thực hiện hành vi phạm tội chiếm đoạt tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Chúng ta hết sức chú ý là không có cái loại hình kinh doanh nào mà đầu tư một vốn mà lại bốn lời như vậy.
Chúng đã đánh vào cái sự rất là việc nhàn rỗi nhưng mà lại lương lại cao.
Do vậy cái tâm lý của người dân muốn đầu tư một số tiền nhất định mà chỉ việc ngồi thao tác trên máy tính.
Mà chúng ta có thể thu được một cái loại lợi nhuận gấp 3, gấp 4 lần.
Nhưng mà chúng ta không biết là khi chúng ta đã nạp tiền vào cho các cái sàn này thì việc rút tiền ra là vô cùng khó khăn.
Và đấy là khi một thời điểm nhất định, khi chúng gom đủ một cái lượng tiền cảm thấy lớn là chúng ta đánh sập cái sàn đi.
Và chúng ta sẽ không tài nào rút được tiền thật ra.
Trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị 21 về tăng cường phòng ngừa.
Xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với vai trò của mình, lực lượng công an đã thực hiện có hiệu quả các giải pháp trong phòng ngừa.
Đấu tranh, xử lý loại tội phạm này, đẩy mạnh phổ biến tuyên truyền về các hình thức.
Thủ đoạn, hậu quả do hành vi chiếm đoạt tài sản gây ra.
Tuy nhiên, để ngăn chặn hiệu quả các hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Cần sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Trong đó có vai trò rất lớn của quần chúng nhân dân.
Vâng, vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự nổi bật, tiếp theo sẽ là nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đã phát hiện 22 người.

Thuộc đường Nguyễn Minh Đường, xã Đạo Thành, thành phố Mỹ Tho.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 20 h ngày 12 tháng 4.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Kiểm tra doanh nghiệp tư nhân Trúc Anh TG, quán karaoke XO.
Phát hiện 22 người cả nam và nữ trong ba phòng đang hát karaoke có biểu hiện nghi vấn.
Nên xét nghiệm ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 6 túi ni lông trong suốt, bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
6,5 viên nén các loại nghi là ma túy cùng các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra có 22 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 2 tháng 2, cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke XO.
Đã bị cơ quan chức năng kiểm tra, phát hiện và bắt quả tang 24 người dương tính với chất ma túy.
Và gần đây nhất vào lúc 1 giờ ngày 17 tháng 3, cũng tại cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke XO.
Xảy ra một vụ nổ súng làm một người chết và hai người bị thương nặng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã lập biên bản vụ việc, thu giữ tăng vật có liên quan.
Và mời các đối tượng về cơ quan điều tra để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Sau 4 ngày xác lập chuyên án và tiến hành truy vết, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết qua công tác phối hợp.
Với công an các tỉnh An Giang, Tây Ninh vừa bắt giữ 16 đối tượng trong băng cướp giật tài sản liên tỉnh.
Băng cướp do đối tượng Phạm Trương Hùng Cường sinh năm 1991.
Cầm đầu. Các đối tượng trong băng cướp có tuổi đời từ 15 đến 22, quen nhau khi đi chơi game trong các tiệm net.
Hết tiền tiêu xài, bọn chúng rủ nhau lập băng đi cướp. Tài sản mà băng cướp nhắm tới chủ yếu có giá trị dễ tiêu thụ.
Như điện thoại di động, túi xách hoặc vàng. Bọn chúng thường đi từ 2 đến 4 xe, ai ở vị trí thuận lợi nhất.
Thì ra tay cướp giật tài sản. Các đối tượng còn lại tự biết sẽ làm nhiệm vụ cản địa hỗ trợ đồng bọn.
Bọn chúng mang xe đến các lò độ xe để xe đạt tốc độ cao, thoát khỏi sự truy đuổi của lực lượng công an và một số đối tượng có trang bị dao.
Gậy sắt để chống trả đối phó lực lượng chức năng. Đến thời điểm bị bắt, băng cướp trên đã gây ra 15 vụ cướp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và 9 vụ cướp trên địa bàn tỉnh Tây Ninh. Tổng giá trị tài sản cướp được lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đã tiếp tục xử lý vụ việc.
Ngày 13 tháng 4 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã khởi tố vụ án giết người do đối tượng Trần Ngọc Châu.
Sinh năm 1990, ngụ tại xã Hòa Long, huyện Lai Vung, gây án với chính mẹ vợ.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 6 tháng 4, sau khi nhậu xong, Châu nhớ lại chuyện bị bà Trần Thị Nhanh là mẹ vợ của Châu.
Ngăn cản chuyện tình cảm nên đã đem con dao đến chợ Tân Thành đi tìm mẹ vợ.
Khi gặp bà Nhanh, đối tượng đã đuổi chém nhiều nhát vào bà.
Khiến bà bị thương nặng, trong đó có 7 vết chém trên đầu và đứt lìa một lóng tay.
Sau khi gây án, Châu đã đến công an huyện Lai Vung đầu thú.
Thưa quý vị, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết hiện đang tạm giữ hình sự một đối tượng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng tên Nguyễn Văn Phúc, sinh năm 1987, ngụ xã An Bình, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Được biết do nợ nần, Phúc nảy sinh ý định thuê xe ô tô để mang đi cầm lấy tiền trả nợ.
Đến ngày 29 tháng 8 năm 2020, tại phường 11 thành phố Cao Lãnh, Phúc thuê xe ô tô tự lái của anh Võ Hồng Xuân.
Ngụ huyện Lấp Vò rồi đi cầm với giá 100 triệu đồng.
Quá trình điều tra, Phúc đã thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Thưa quý vị, sau 3 tháng thực hiện kế hoạch tập trung giải quyết tình hình phức tạp về tội phạm.
Tệ nạn ma túy tại địa bàn tp hcm, tuyến biên giới Việt Nam Campuchia và các tỉnh trọng điểm.
Ngày 13 tháng 4, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết.
Hội nghị có Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự và trao tặng bằng khen cho Bộ Công an.
Cùng với các tập thể cá nhân lập thành tích phá án về ma túy.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm, thực hiện kế hoạch 486 trên KH BCA C04 KH.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an 18 tỉnh thành.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Bình Phước, Tây Ninh, Long An, Đồng Tháp.
An Giang, Kiên Giang, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị.
Đã triệt phá gần 1.200 vụ, bắt 1.662 đối tượng, thu giữ hơn 590 kg ma túy tổng hợp.
Bánh và 65 kg heroin, 60 kg cần sa, 3,4 kg cocaine, một lựu đạn, 8 khẩu súng, 147 viên đạn.
Cùng nhiều vật chứng tài liệu có liên quan.
Bên cạnh đó còn truy bắt thành công 16 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm bị truy nã về ma túy.
Triệt xóa hàng trăm điểm tụ điểm phức tạp về ma túy.

bên cạnh đó còn truy bắt thành công mười sáu đối tượng nguy hiểm về ma túy triệt xóa hàng trăm điểm phức tạp về ma túy triệt xóa hàng trăm điểm phức tạp về ma túy triệt xóa hàng trăm điểm phức tạp về ma túy

quân chúng có thành tích tiêu biểu trong đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố
Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tri ân quần chúng có thành tích tiêu biểu trong đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố. Tại buổi họp mặt, đại diện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành.
Hồ Chí Minh đã bày tỏ sự tri ân trước những đóng góp của cá nhân quần chúng.
Đặc biệt là lực lượng hiệp sĩ đường phố trong phát hiện, theo dõi, đấu tranh.
Với tội phạm trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, vụ án xảy ra vào ngày 13 tháng 5 năm 2018 tại phường 10 quận 3 tp hcm.
Dù đối tượng gây án và đồng bọn đã bị xử lý nhưng vẫn còn để lại nỗi đau cho gia đình quần chúng đã hy sinh.
Được sự huy động của các tổ chức thiện nguyện và cán bộ chiến sĩ tự nguyện đóng góp kinh phí để lập sổ tiết kiệm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã trao tặng ông Nguyễn Văn Sự là cháu ruột của ông Nguyễn Văn Thôi đã hy sinh.
Ông Nguyễn Hiếu Hoàng là cha ruột của ông Nguyễn Hoàng Nam và ông Trần Văn Hoàng.
Đây là hành động tri ân và trân trọng của lực lượng cảnh sát hình sự trước tinh thần quả cảm của các anh.
Cũng như chia sẻ một phần về vật chất để gia đình vượt qua khó khăn trước mắt.
Liên quan đến công tác tuyển sinh vào lớp 10 các trường ngoài công lập tại tp hcm năm học 2022.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết các trường ngoài công lập không thi tuyển dưới hình thức bất kỳ nào.
việc tuyển sinh vào lớp mười năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Được thực hiện theo phương thức xét tuyển.
Đối tượng xét tuyển là những học sinh đang học tại các trường trung học cơ sở.
Hoặc các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên tp hcm hoặc các tỉnh thành khác.
Ưu tiên nhận học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở tại tp hcm.
Có hồ sơ hợp lệ và có đủ các điều kiện sau.
Tốt nghiệp trung học cơ sở, tuổi của học sinh vào học lớp 10 là 15 tuổi.
Đối với những học sinh được học vượt lớp ở cấp học trước.
Hoặc học sinh vào cấp học ở độ tuổi cao hơn tuổi quy định.
Thì tuổi lớp 10 được giảm hoặc tăng căn cứ vào tuổi của năm tốt nghiệp cấp học trước.
Học sinh là người dân tộc thiểu số, học sinh khuyết tật, học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đặc biệt, học sinh ở nước ngoài về nước có thể vào cấp học ở tuổi cao hơn 3 tuổi so với quy định.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng yêu cầu các trường ngoài công lập.
Tuyệt đối không nhận thêm học sinh mới sau đợt hai trước ngày 30 tháng 9.
Và phải chịu trách nhiệm về điều kiện xét tuyển và hồ sơ hợp lệ của hai diện nêu trên.
Trước Sở Dục Đào tạo tp hcm và phụ huynh học sinh.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đồng ý thí điểm xe đạp công cộng tại quận Nhất.
Thời gian là một năm và phía chủ đầu tư sẽ được miễn phí sử dụng vỉa hè.
Để bố trí đậu xe tại 43 vị trí trên địa bàn của quận nhất.
Quá trình triển khai, Sở Giao thông Vận tải sẽ tính toán và điều chỉnh linh hoạt.
Số lượng xe cũng như là phạm vi, rồi tổng kết và đánh giá kết quả sau một năm thí điểm.
Nhà đầu tư là tập đoàn Trí Nam đang đẩy nhanh việc nhập khẩu phương tiện.
Chuẩn bị nhân sự điều hành cũng như đầu tư các trạm dừng bãi đổ.
Chi phí mỗi xe khoảng 10 triệu đồng tính cả đầu tư trạm.
Xe đạp sử dụng là loại gắn khóa thông minh có tính năng định vị GPS.
Đóng hoặc mở khóa thông qua kết nối mạng 2G, 3G, 4G hoặc Bluetooth trên di động.
Sau khi hoàn tất chuyến đi, người dùng đậu xe vào đúng nơi quy định để khóa xe.
Giá cho thuê xe đạp tạm thời là 5 đồng trên 30 phút, 10 đồng trên 60 phút.
Thời gian đầu từ 1 đến 3 tháng, nhà đầu tư sẽ miễn phí trong 15 phút sử dụng đầu tiên.
Sau đó sẽ mở rộng các khung thời gian sử dụng và đa dạng các loại vé theo ngày tháng quý năm.
Người sử dụng xe đạp sẽ tải ứng dụng trên điện thoại rồi quét tìm xung quanh để biết điểm trạm.
Còn xe gần nhất và dùng ứng dụng quét mã code mở khóa xe.
Để bắt đầu sử dụng dịch vụ, người dùng nạp tiền trước qua tài khoản ngân hàng, thẻ tín dụng.
Hoặc nộp trực tiếp. Về cơ chế chống mất cắp, khi đăng ký sử dụng dịch vụ, người dân cung cấp và xác minh tính hợp lệ của thông tin cá nhân.
Mỗi xe đạp đều được gắn một thẻ ID định danh thông qua hệ thống phần mềm trung tâm.
Cán bộ vận hành có thể giám sát được xe đang ở vị trí nào hoặc ai đang sử dụng.